Ngày hôm nay, một quán bar trên đường Hai Bà Trưng, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra cháy lớn.
Bước đầu cơ quan chức năng nhận định nguyên nhân hỏa hoạn có thể xuất phát từ sơ suất trong việc hàn xì phía trong quán bar.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 16 h 15 phút cùng ngày, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn cứu hộ Công an tp Hồ Chí Minh.
Tiếp nhận được thông tin quán bar Canalis ở số 147 đường Hai Bà Trưng xảy ra hỏa hoạn.
Lập tức đơn vị điều động nhiều phương tiện, cán bộ chiến sĩ chữa cháy đến hiện trường.
Phối hợp với đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận 3 triển khai phương án chữa cháy.
Tại hiện trường, lửa đã bùng phát rất mạnh kèm theo cột khói mốc bốc cao, tỏa ra khắp khu vực.
Khiến cho người đi đường cũng như những người kinh doanh sinh sống xung quanh quán bar này hoảng loạn bỏ chạy.
Sau một giờ, lực lượng cứu hỏa cơ bản đã khống chế được đám cháy.
Tiếp tục phun nước làm mát nhiều khu vực xung quanh nhằm ngăn chặn nguy cơ lửa tái bùng phát cháy lan.
Theo thông tin ban đầu, cơ quan chức năng nhận định nguyên nhân hỏa hoạn có thể xuất phát từ sơ suất trong việc hàn xì phía trong quán bar.
Tại Quảng Ngãi, bất chấp lệnh phòng ngừa dịch COVID-19, chủ quán karaoke Đông Đô Hải vẫn đón khách vào hát.
Cả chủ lẫn khách vừa bị công an phường Nghĩa Chánh lập biên bản xử lý vi phạm hành chính.
Vào lúc 21 h 30 phút ngày 25 tháng mười một.
Công an phường Nghĩa Chánh kiểm tra cơ sở karaoke Đông Đô Hải.
Địa chỉ tại tổ 2 phường Nghĩa Chánh tp Quảng Ngãi do bà Võ Thị Lộc làm chủ vẫn mở cửa đón khách.
Tại hai phòng có 6 khách đang hát, công an phường đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính.
Và tiến hành cho những người có mặt tại đây khai báo y tế và lấy địa chỉ cư trú phục vụ cho công tác giả soát dịch bệnh.
Chủ cơ sở kinh doanh và khách đã vi phạm quy định tạm thời một số biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi để thích ứng an toàn linh hoạt kiểm soát dịch bệnh covid mười chín.
Thông tin từ đồn biên phòng Vĩnh Gia, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh An Giang cho biết.
Đơn vị vừa phát hiện vụ vận chuyển trái phép 33,9 kg cành hoa lá quả thảo mộc nghi là cần sa từ Campuchia về Việt Nam.
Phát hiện bộ đối tượng đang vác các bao tải hàng đi từ hướng Campuchia về Việt Nam có biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác đã áp sát yêu cầu dừng lại để kiểm tra.
Phát hiện lực lượng chức năng, các đối tượng bỏ lại ba bao tải có chứa.
Và chạy về bên kia biên giới, tiến hành kiểm tra ba bao tải hàng các đối tượng bỏ lại tại hiện trường.
Tổ công tác phát hiện bên trong có chứa khoảng 33,9 kg cành hoa lá quả thảo mộc nghi là cần sa khô.
Đồn biên phòng Vĩnh Gia đã lập biên bản tạm giữ và niêm phong toàn bộ tăng vật.
Đồng thời phối hợp với lực lượng liên quan hoàn chỉnh hồ sơ.
Cũng như gửi mẫu tăng vật đi giám định theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Hưng, tỉnh Long An cho biết.
Đang thụ lý điều tra hai đối tượng là Huỳnh Hùng Thái và Lê Trường Hận.
Cùng chú tại huyện Vĩnh Hưng về hành vi cướp tài sản.
Vào ngày 25 tháng 10, anh Trần Thái Hòa và anh Phạm Trí Dũng cùng chú tỉnh Long An.
Đang điều khiển xe máy thì bị một xe máy khác đuổi theo phía sau rồi chặn lại.
Hai đối tượng lạ mặt tự xưng là công an kiểm tra và yêu cầu đi về đồn.
Tuy nhiên, hai đối tượng lạ mặt chở anh Dũng và anh Hòa đến đoạn đường vắng thì dừng lại.
Một đối tượng cầm roi điện chích, đánh và yêu cầu anh Dũng, anh Hòa đưa điện thoại, nhẫn vàng.
Sau đó lên xe tẩu thoát.
Nhận được tin báo của bị hại, công an huyện Vĩnh Hưng đã áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Bắt được hai đối tượng trên là người đã thực hiện hành vi cướp tài sản.
Công an huyện Vĩnh Hưng tạm giữ một xe máy, một con dao tự chế, hai điện thoại di động.
Ba nhẫn vàng, tổng giá trị thiệt hại khoảng 10 triệu đồng.
Liên quan đến vụ án sản xuất buôn bán sách giáo khoa giả ở Hà Nội với quy mô lớn.
Ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thay đổi quyết định khởi tố bị can.
Đối với ông Trần Hùng, kiểm soát viên chính, nguyên tổ trưởng tổ 301.
Nay là tổ trưởng tổ 1444 Tổng cục Quản lý Thị trường thuộc Bộ Công Thương.
Để điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Bị can Trần Hùng trước đó đã bị khởi tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ.
Trước đó, ngày 17 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố bổ sung vụ án.
Môi giới hối lộ và khởi tố Nguyễn Duy Hải về tội môi giới hối lộ.
Đây là diễn biến mới của quá trình mở rộng điều tra vụ án sản xuất buôn bán hàng giả.
Xảy ra tại Công ty Cổ phần In và Văn hóa Truyền thông Hà Nội.
Công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất và thương mại Phú Hưng Phát.
Đội quản lý thị trường số 17, Cục Quản lý thị trường tp Hà Nội và các đơn vị liên quan.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu phối hợp với các đơn vị.
Nghiệp vụ công an tỉnh đã triệt phá thành công một đường dây rửa tiền, lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản xuyên quốc gia. Đây là băng nhóm tội phạm do đối tượng.
Người nước ngoài cầm đầu hoạt động rất tinh vi. Đối tượng Vũ Thành Trung.
Quê ở Tiền Giang đã bị bắt tạm giam để điều tra.
Cuối tháng 10 năm 2021, cơ quan công an nhận tin báo của công ty PC về việc.
Bị lừa đảo chiếm đoạt số tiền gần 110.000 đô la Mỹ.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an xác định các đối tượng lừa đảo đã đột nhập.
Vào hệ thống máy tính nội bộ của công ty PC để đánh cắp thông tin.
Sau đó mạo danh gửi email cho đối tác của họ thông báo thay đổi đơn vị thụ hưởng.
Tiền thanh toán mua hàng từ công ty PC sang công ty do Trung làm giám đốc.
Cơ quan công an đã kịp thời đề nghị ngân hàng phong tỏa tài khoản của công ty này.
Mở rộng điều tra, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Tiếp tục bắt giữ các đối tượng Nguyễn Thị Hạnh, trú tại Đồng Nai, Phạm Thanh Dũng.
Nguyễn Thị Vinh và Uzo Emmanuel, quốc tịch Nigeria.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định năm 2017, thông qua mạng xã hội.
Hạnh quen biết Uzo Emmanuel, hai người này thuê một căn hộ cao cấp.
Tại thành phố Hồ Chí Minh sống với nhau như vợ chồng.
Tháng 8 năm 2021, Uzo Emmanuel yêu cầu Hạnh tìm các công dân Việt Nam để thuê họ.
Đứng tên thành lập doanh nghiệp để Uzo Emmanuel và đồng bọn của y.
Thực hiện hành vi rửa tiền.
Nếu thực hiện thành công, Hạnh và những người đứng tên thành lập công ty.
Sẽ được hưởng 10% trong số tiền giao dịch.
Tôi có quen một người tên là Long Sò và có nói là muốn hợp thức hóa một số tiền.
Từ nước ngoài chuyển về với hình thức là mở công ty để nhận tiền.
Và hướng dẫn cho tôi là tìm người để mở công ty và ăn phần trăm.
Mà tôi sẽ được hưởng 4% trên tổng số tiền mà giao dịch.
Mặc dù biết đây là hành vi bất hợp pháp nhưng Hạnh vẫn liên hệ với Vinh.
Để thực hiện hành vi sai phạm.
Vinh đã câu kết với Phạm Thanh Dũng và Vũ Thành Trung đăng ký thành lập 11 doanh nghiệp.
Do Trung và Dũng làm giám đốc để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Uzo Emmanuel và các đối tượng người nước ngoài đồng bọn thực hiện đột nhập trái phép.
Vào hệ thống máy tính nội bộ của các doanh nghiệp để đánh cắp thông tin.
Phục vụ hành vi lừa đảo.
Về cái thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản thì các đối tượng này đã sử dụng.
Cái phần mềm hoặc là cái mã độc để xâm nhập trái phép vào mạng vi tính.
Của các cái doanh nghiệp mà chúng cần phải thu thập thông tin về hợp đồng.
Từ các thông tin thu thập được thì chúng giả mạo cái email của các doanh nghiệp đối tác.
Và trong cái email này thì chúng đề nghị là chuyển cái số tiền thanh toán.
Trong cái hợp đồng vào một cái tài khoản của các cái công ty mà do chúng đã lập sẵn.
Với thủ đoạn trên, tính đến cuối tháng 8 năm 2021, chúng đã chiếm đoạt.
Của một doanh nghiệp có trụ sở tại châu Âu 236.000 euro.
Tương đương với 6,1 tỷ đồng.
Số tiền này được chuyển vào tài khoản của một công ty do Dũng làm giám đốc. Rồi Vinh có nói em là làm đứng ra làm công ty, nhận tiền từ nước ngoài về. Em mới thấy như vậy, em nhận lời. Rồi Vinh làm thủ tục cho em mở công ty.
Cơ quan điều tra cho biết đây là một đường dây lừa đảo chiếm đoạt tài sản xuyên quốc gia.
Với hành vi rất tinh vi.
Hiện cơ quan điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đang tiếp tục phối hợp.
Với cơ quan chức năng mở rộng điều tra vụ án.
Làm rõ hành vi của các đối tượng liên quan để xử lý trước pháp luật.
Từ tin báo của quần chúng nhân dân, công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Đã bắt quả tang 5 người gồm 2 nam và 3 nữ đang tụ tập để tổ chức sử dụng.
Trái phép chất ma túy.
Cụ thể tại số nhà 305B phố Quang Trung, phường Đông Vệ, thành phố Thanh Hóa.
Lực lượng công an đã thu giữ một túi ni lông đựng ma túy tổng hợp dạng đá.
Còn bám ma túy, một ống tẩu cuộn bằng tiền, 6 bình khí loại bình khí bóng cười.
Mươi xác bóng cười, một bộ tăng âm loa đài và nhiều tăng vật liên quan đến việc.
Tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại cơ quan công an, những người trên khai nhận Nguyễn Đăng Minh ở 81 phố Lê Thần Tông.
Đường Đông Vệ, phường Đông Vệ, thành phố Thanh Hóa, là người đứng ra tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Đấu tranh mở rộng vụ án, ngày 18 tháng 11, công an thành phố Thanh Hóa đã bắt và khám xét nơi ở.
Của đối tượng Nguyễn Anh Tuấn ở trung cư Techco, phường Đông Vệ, thành phố Thanh Hóa.
Thu giữ 4 gói ma túy tổng hợp dạng đá. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Tiếp theo là cụm tin vắn an ninh trật tự đáng chú ý.
Quen nhau tại chợ hải sản, sau nhiều.
Gặp gỡ hai đối tượng Phùng Bá Cúc và Nguyễn Trương Chiến cùng chú tại tỉnh Nghệ An.
Đã trao đổi về việc mua thuốc nổ và kíp nổ.
Chiều ngày 17 tháng 11, Chiến đã bán cho Cúc lô hàng gồm hai thùng cắt tông bên trong chứa 200 thỏi thuốc nổ.
Có khối lượng 40 kg, 200 kíp nổ.
Trên đường vận chuyển về nơi cất giấu, Phùng Bá Cúc đã bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Hiện công an thị xã Cửa Lò của tỉnh Nghệ An đang tiếp tục đấu tranh mở rộng chuyên án.
Nguyễn Đức Cảnh, chú tại xã Cao Xá, huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ đang vận chuyển 12 kg pháo nổ.
Thì bị đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy công an huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ phát hiện bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Đức Cảnh khai nhận số pháo trên Cảnh mua tại khu vực cầu Việt Trì.
Thuộc thành phố Việt Trì với giá 8 triệu đồng của một người không rõ lai lịch với mục đích để sử dụng trong dịp Tết Nguyên đán.
Công an tỉnh Điện Biên vừa triệt phá một vụ án vận chuyển mua bán trái phép chất ma túy, bắt giữ một đối tượng, thu giữ số lượng lớn chất ma túy.
Vào đêm qua tại quốc lộ 6 thuộc địa phận xã Tỏa Tỉnh, huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Điện Biên phối hợp với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an huyện Tuần Giáo.
Tiến hành kiểm tra xe vận tải hành khách biển kiểm soát 27B 00163 chạy tuyến Điện Biên Hà Nội.
Phát hiện và bắt quả tang một hành khách trên xe tên là Tòng Văn Dính, sinh năm một nghìn.
Trú tại bản Trứng, xã Quài Tở, huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên, có hành vi vận chuyển chất ma túy.
Khám xét người và hành lý đối tượng, lực lượng công an thu giữ 3 bánh heroin khối lượng hơn 1 kg và 3 kg ma túy đá.
Tòng Văn Dính khai nhận mua số ma túy trên của một đối tượng không rõ danh tính.
Đang trên đường vận chuyển đi tỉnh khác tiêu thụ thì bị phát hiện bắt giữ.
Thưa quý vị, trong cuộc sống gia đình.
Chắc chắn không tránh khỏi những mâu thuẫn khúc mắc, thậm chí nhiều lúc tưởng như là đã cùng đường.
Nhưng việc sử dụng bạo lực, sử dụng vũ khí gây ảnh hưởng đến sức khỏe.
Thậm chí là cướp đi tính mạng của chính những người thân là điều không thể dung thứ.
Tuy nhiên, thực tế là những vụ án mạng để lại nhiều ám ảnh này vẫn còn tồn tại.
Và nếu như những mâu thuẫn không được phát hiện, giải quyết một cách kịp thời thì nó vẫn còn tiếp diễn.
Ghi nhận sau đây tại tỉnh Hải Dương.
Địa phương trong thời gian qua xảy ra gần 10 vụ án giết người xuất phát từ mâu thuẫn gia đình.
Đặc biệt là trong 2 tháng trở lại đây, số vụ án liên quan có dấu hiệu gia tăng.
Mới đây, ngày 9 tháng 11, trên địa bàn huyện Nam Sách xuất phát từ mâu thuẫn vợ chồng.
Đối tượng Nguyễn Khắc Vương sinh năm 1981 ở thôn Trần Xá, xã Nam Hưng, huyện Nam Sách.
Đã đến tận gia đình bố mẹ vợ ở thôn An Xá, xã Quốc Tuấn, huyện Nam Sách.
Dùng dao đâm nhiều nhát vào người chị Vũ Thị.
Yến là vợ của Vương, khiến chị Yến bị thương rất nặng.
Không dừng lại ở đó, khi bố mẹ vợ vào can ngăn, Vương còn dùng dao nhọn tấn công.
Khiến cả hai người đều bị thương nặng phải đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Trước đó vào tối ngày 8 tháng 11 tại thôn An Lao, xã An Thanh, huyện Tứ Kỳ.
Cũng xuất phát từ mâu thuẫn vợ chồng, anh Nguyễn Văn Sơn sinh năm một nghìn chín trăm.
Ở cùng địa chỉ trên đã dùng xăng đổ vào người vợ.
Còn tại Lào Cai, 6 đối tượng đang có hành vi tàng trữ, mua bán, vận chuyển trái phép pháo nổ và thuốc lá lậu.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lào Cai.
Phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an bắt quả tang.
Sáu đối tượng gồm Nguyễn Đình Kiên, Hà Minh Hải, Lý Văn Ba, Hoàng Văn Cao, Lò Sành Dìn, Đặng Văn Nam.
Tại thời điểm đột kích, lực lượng chức năng đã phát hiện 6 đối tượng trên đang bốc rỡ số hàng.
Gồm 29 thùng cắt tông chứa tổng trọng lượng gần 500 kg pháo nổ, hơn 380 cây thuốc lá các nhãn hiệu.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, bước đầu các đối tượng khai nhận được một người đàn ông không quen biết đặt hàng.
Nên Hải đã liên hệ với một số chủ hàng bên phía Trung Quốc đặt mua pháo và thuốc lá, sau đó thuê người vận chuyển về Lào Cai.
Thưa quý vị, một chuyên án ma túy thu giữ số lượng lớn ma túy vừa được lực lượng công an Ninh Bình triệt phá.
Vào hồi 5 giờ ngày 12 tháng 11, tại khu vực Ga Gành, phường Yên Bình, thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Ninh Bình đã bắt quả tang đối tượng Nguyễn Khuê.
Trú tại thị trấn Văn Điển, huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội, vận chuyển 6.200 viên ma túy tổng hợp và 1,1 kg ma túy đá.
Quá trình bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ, đối tượng Nguyễn Khuê đã ép người lái xe điều khiển xe tải tăng tốc bỏ chạy.
Tuy nhiên, lực lượng công an đã nhanh chóng bắt giữ được đối tượng Nguyễn Khuê tại khu vực ga Gành.
Thuộc phường Yên Bình, thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Nguyễn Khuê khai nhận đi nhờ các xe tải đường dài để vận chuyển ma túy từ các tỉnh miền Trung ra Hà Nội để tiêu thụ.
Khuê là đối tượng có hai tiền án về tội cướp tài sản và tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Bình đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Từng chấp hành án phạt tù về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, về địa phương chưa lâu.
Một đối tượng trú tại phường Khuê Mỹ, quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng đã nhanh chóng quay lại con đường mang đến cái chết trắng.
Sau gần một tháng vào cuộc theo dõi, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Ngũ Hành Sơn đã phát hiện và tiến hành bắt quả tang khi đối tượng thực hiện việc giao dịch.
Đây là đối tượng Nguyễn Bá Thuận, 27 tuổi, trú tại phường Khuê Mỹ, quận Ngũ Hành Sơn, bị công an quận bắt quả tang khi đang thực hiện mua bán ma túy trên địa bàn vào đầu tháng 11.
Cho đến bây giờ, khi lần nữa đối diện với cơ quan công an, Thuận mới bắt đầu hối hận về việc quay lại con đường nơi mà cửa tương lai đã nhỏ, nay càng hẹp hơn.
Khó khăn quá, cuộc sống khó khăn quá, có nảy sinh ý định lấy ma túy về bán để kiếm tiền trang trải cuộc sống. Em có nghĩ gia đình nhiều mà em định nghĩ cũng có nghĩ là mình sẽ không bao giờ đụng tới cái ma túy này nữa, mà giờ như cuộc sống xã hội khó khăn nhiều cái quá, xô đẩy mình.
Với tốc độ đô thị hóa, Ngũ Hành Sơn là một địa phương được các đối tượng ma túy chọn làm địa điểm giao dịch mua bán.
Công an quận đã tích cực vào cuộc đấu tranh và bắt giữ nhiều đối tượng mua bán ma túy.
Dịch bệnh COVID-19 vẫn đang diễn biến phức tạp, nỗ lực cắt đứt nguồn cung, hạn chế thấp nhất số lượng người nghiện trong cộng đồng.
Đang được cả hệ thống chính trị quan tâm vào cuộc triệt để.
Việc bắt quả tang đường dây của Nguyễn Bá Thuận với lượng ma túy lớn bị thu giữ đã cho thấy quyết tâm đẩy lùi ma túy của địa phương.
Nếu như mà đối tượng mà buôn bán ma túy này mà nó trót lọt á, thì sẽ có rất là nhiều hệ lụy, nó liên quan, nó gây ra nhiều hệ lụy lớn cho xã hội.
Cho nên là chúng tôi đánh giá khá cao.
Cái thành tích mà của các đồng chí công an quận, chúng tôi tin tưởng là trong năm 2021 này như là những năm tiếp theo.
Công an quận luôn luôn hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 còn phức tạp, nỗ lực của các cán bộ chiến sĩ công an trong cuộc chiến với cái chết trắng.
Là sự đóng góp không hề nhỏ, góp sức đẩy lùi những cám dỗ xâm nhập của ma túy trên địa bàn.
Thưa quý vị, khoảng 1 giờ ngày 12 tháng 11, đội 7 Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội.
Phối hợp cùng với Trung đoàn Cảnh sát cơ động Công an huyện Đông Anh đã.

công an đã triệt phá ổ nhóm tàng chữ và đồng chí công an thành phố hà nội
Dụng trái phép chất ma túy trong một quán karaoke hoạt động khi chưa được phép.
Vào thời điểm kiểm tra quán karaoke Linh Anh do đối tượng Nguyễn Ngọc Phượng làm chủ quán.
Tổ công tác liên ngành phát hiện 3 trong số 5 phòng hát của quán đang hoạt động mở nhạc bay lắc công suất to.
Cho hàng chục đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy.
Quá trình kiểm tra, tổng cộng có 31 đối tượng, trong đó 14 khách và 17 nhân viên của quán.
Công an thu giữ tại chỗ 19 túi ni lông tinh thể màu trắng có trọng lượng 16,219 gram ketamin, 19,659 gram MDMA.
Ngoài ra còn có một cân điện tử, ba đĩa xứ có dính ma túy ketamin và nhiều đồ vật có liên quan.
Qua đấu tranh phân loại có 27 trong số 31 đối tượng dương tính với ma túy tổng hợp.
Bước đầu đã làm rõ vai trò của từng đối tượng là quản lý, nhân viên quán và khách sử dụng ma túy.
Căn cứ tài liệu thu thập, cơ quan điều tra đã ra lệnh bắt khẩn cấp, lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với 15 đối tượng về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Riêng đối tượng Nguyễn Ngọc Phượng, chủ quán được xác định là vai trò chủ mưu.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Tại tỉnh Tiền Giang, trên tuyến đường tỉnh 864, đoạn qua địa bàn xã Kim Sơn, huyện Châu Thành.
Tổ tuần tra kiểm soát phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Tiền Giang.
Đã phát hiện bắt giữ một đối tượng đang cất giấu trong người một khẩu súng và 6 viên đạn.
Bước đầu, đối tượng khai tên Nguyễn Thành Vinh, sinh năm 1990, trú tại huyện Châu Thành.
Qua kiểm tra trên người đối tượng, lực lượng làm nhiệm vụ phát hiện một khẩu súng, 6 viên đạn.
Một hợp đồng cho vay tiền cùng các giấy tờ khác.
Hiện đối tượng cùng tang vật đã được bàn giao cho công an huyện Châu Thành.
Tiếp tục xác minh xử lý theo quy định của pháp luật.
Thời gian vừa qua, lực lượng công an tỉnh Vĩnh Phúc nói chung.
Công an huyện Tam Dương nói riêng đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền và tăng cường kiểm tra.
Kiên quyết xử lý nghiêm các cơ sở kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự.
Không được phép hoạt động trong thời gian chống dịch covid mười chín.
Tuy nhiên vẫn còn một số cơ sở cố tình vi phạm và đã bị cơ quan công an phát hiện.
cơ sở kinh doanh của quán karaoke blue eye
Cụ thể, tiến hành kiểm tra hành chính quán karaoke Blue Eyes.
Địa chỉ tại thôn Long Sơn Giềng, xã Đạo Tú, huyện Tam Dương.
Do Hà Trung Hòa sinh năm 1985, trú tại huyện Tam Dương làm chủ.
Lực lượng chức năng phát hiện cơ sở karaoke trên có hai phòng hát đang hoạt động.
Với 8 nhân viên phục vụ và 7 khách hát.
Công an huyện Tam Dương đã lập biên bản vi phạm đối với cơ sở kinh doanh karaoke Blue Eyes.
Và các trường hợp cố tình không chấp hành các quy định về phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Đồng thời tiến hành test nhanh ma túy và covid đối với các trường hợp trên.
Kết quả tất cả đều âm tính.